Sau trận mưa lũ chia cắt các xã của huyện vùng biên Ea Súp.
Thì tỉnh Đắk Lắk từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 8 tháng 8 vừa qua.
Người dân nơi đây đang chật vật ổn định lại cuộc sống và tìm kế sinh nhai vượt qua khó khăn.
Căn nhà này, nơi trú mưa nắng của gia đình bà Dư Thị Mẫu chưa cất lên được bao lâu.
Thì cơn mưa lụt vừa qua đã làm hư hỏng, cuốn trôi một phần ngôi nhà.
Vừa ra cố nhà, bà vừa lo lắng về sức chịu đựng của căn nhà nếu lại tiếp tục có mưa lớn.
Mới vay mượn làm được vài gia nhà lên đây ở thì là mẹ con mới lên ở đây.
Ở được 2 tháng trời thì gặp cơn lũ rồi.
Coi như là hắn xối hết móng nhà đi rồi, là hắn xối hết cả đằng sau đi rồi.
Trời lo nhất là kinh mà lũ lên nữa là không có nhà ở nữa.
Chờ lũ lên một lần nữa là cuốn lên là hết, không có nhà vô ở nữa.
Đến thời điểm này lũ đã rút, không còn xã nào bị chia cắt.
Người dân đang dọn dẹp nhà cửa vườn tược.
Nhưng để trở lại cuộc sống thường ngày.
Công việc không hề đơn giản. Sau khi đánh giá thiệt hại xong thì đối với cấp ủy chính quyền.
hỗ trợ nhân tiêu độc khử trùng các vùng có bị ô nhiễm

Khử trùng các vùng có bị ô nhiễm, đảm bảo không để xảy ra dịch bệnh trong sau lũ. Hơn 600 ngôi nhà bị ngập cùng nhiều hoa màu và tài sản khác của bà con.
Bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua, cũng may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nhiều tuyến giao thông kênh mương thủy lợi bị sạt lở hư hỏng.
Ước tính thiệt hại gần 800 tỷ đồng.
Chính quyền địa phương cũng đang tích cực hỗ trợ bà con.
Tìm cách khắc phục trước mắt để ổn định cuộc sống.